Hai chính phủ Việt Nam và Campuchia sẽ tiếp tục thúc đẩy môi trường đầu tư kinh doanh thông thoáng và thuận lợi hơn nữa.
Cho các nhà đầu tư nói chung, đặc biệt là các doanh nghiệp hai nước Việt Nam và Campuchia.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại Việt Nam Campuchia diễn ra vào chiều nay.
Hội nghị do Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Hoàng gia Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen đồng chủ trì.
Đánh giá cao và chúc mừng các doanh nghiệp, người dân của Việt Nam và Campuchia đã triển khai năng động.
Đầu tư kinh doanh hiệu quả trong thời gian qua. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh cơ quan chức năng của hai nước.
Đã thúc đẩy triển khai các thỏa thuận, hiệp định hợp tác đã ký kết, thúc đẩy cơ hội đầu tư và tạo thuận lợi thương mại giữa hai nước.
Năm 2018, tổng kim ngạch hai chiều Việt Nam Campuchia đạt 4,7 tỷ usd, tăng gần 24% so với cùng kỳ.
Riêng 8 tháng đầu năm 2019, kim ngạch thương mại giữa hai nước đạt 3,54 tỷ usd, tăng 13,91% so với cùng kỳ của năm 2018.
Hướng đến mục tiêu 5 tỷ usd trước năm hai nghìn hai mươi.
Nhấn mạnh về môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam đang được cải thiện theo chuẩn mực quốc tế, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Dòng vốn nước ngoài đang được đổ vào đầu tư tại Việt Nam cùng làn sóng khởi nghiệp trong nước cho thấy nền tảng đã được tạo ra.
Và trong tương lai sẽ có triển vọng tươi sáng.
Năm 2019 đã ký thành lập mới 120.000 doanh nghiệp tư nhân với số vốn và quy mô doanh nghiệp tăng cao, cơ sở hạ tầng được cải thiện.
Việt Nam và Campuchia có đường chung biên giới hữu nghị hòa bình dài trên 1.000 km, cơ sở hạ tầng thương mại biên giới giữa Việt Nam và Campuchia.
Đã được cải thiện đáng kể, góp phần vào việc tạo thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp, cư dân biên giới trao đổi và thu hút đầu tư.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam và Campuchia đã có sự hiện diện, am hiểu thị trường hai nước.
Đây là điều kiện thuận lợi để tiếp tục thúc đẩy gia tăng quy mô hợp tác đầu tư và mở rộng thị trường, đưa sản phẩm hàng hóa Campuchia.
Và Việt Nam thâm nhập sâu và rộng hơn vào thị trường của nhau.
Chúng tôi sẽ rà soát lại có cái điều nào, nghị định thư nào chưa phù hợp.
Tôi sẽ báo cáo để cùng với Thủ tướng Hun Sen điều chỉnh những quy phạm pháp luật ấy để tạo thuận lợi cho đầu tư phát triển.
Đặc biệt là sẽ thúc đẩy để ký được hiệp định thương mại biên giới giữa hai nước sớm nhất có thể trong năm nay.
Việt Nam và Campuchia cùng là thành viên Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN ATIGA.
Theo cam kết và lộ trình giảm thuế Atiga. Do vậy, hầu hết các mặt hàng xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và Campuchia đều được hưởng thuế từ 0 đến 5%.
Những hiệp định mà Việt Nam và Campuchia tham gia sẽ mở ra những cơ hội cho các nhà đầu tư của hai nước và nước thứ ba tận dụng lợi thế của mỗi nước để mở rộng các hoạt động đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ của hai nước tiếp tục nỗ lực hoàn thiện khung khổ pháp lý để tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Cho các thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa đi lại.
Nhà đầu tư và người dân hai nước.
Chính phủ hai nước cũng sẽ phát huy hơn nữa cơ chế hợp tác song phương thông qua Ủy ban liên chính phủ.
Các nhóm công tác làm việc giữa các cơ quan chính phủ để rà soát, đánh giá và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp hai nước.
Đặc biệt, chính phủ hai nước sẽ tích cực chỉ đạo các cơ quan hai nước tiếp tục đẩy nhanh việc thực hiện các thỏa thuận đã ký giữa hai nước.
Cụ thể là khung thỏa thuận về kết nối hai nền kinh tế Việt Nam Campuchia.
Đến năm 2030, kế hoạch hành động kết nối ba nền kinh tế, hiệp định tránh đánh thuế hai lần.
Bản ghi nhớ hợp tác về lĩnh vực giao thông vận tải đến năm 2025, tầm nhìn đến 2030.
Nhân đây tôi cũng xin công bố với quý vị biết đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Mộc Bài Bà Vẹt sẽ được khởi công sớm trong cuối năm nay hoặc đầu sang năm 2000.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Campuchia Samdech Techo Hun Sen đã kêu gọi doanh nghiệp Việt Nam.
Tiếp tục đầu tư vào Campuchia.
Tôi kêu gọi các doanh nghiệp Việt Nam tiếp tục đầu tư vào Campuchia trong các lĩnh vực nông nghiệp.
Du lịch, vận tải và logistics, lĩnh vực xây dựng và vật liệu xây dựng, giáo dục, đào tạo kỹ thuật nghề nghiệp.
Chính phủ Campuchia đang nỗ lực hơn nữa để cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thông qua cơ chế đối thoại chính phủ và doanh nghiệp, cắt giảm các chi phí kinh doanh.
Xây dựng dự thảo luật mới về đầu tư và đặc khu kinh tế.
Hai thủ tướng cùng bày tỏ tin tưởng với sự chỉ đạo của thủ tướng hai nước.
Quan hệ hợp tác kinh tế thương mại đầu tư giữa Việt Nam và Campuchia.
Sẽ tiếp tục gia tăng mạnh mẽ trong thời gian tới.
Trước đó, hai thủ tướng đã cùng nhau tham quan các gian trưng bày triển lãm.
Giới thiệu về công ty và các sản phẩm, dịch vụ, các hoạt động đầu tư thương mại của mình.
Đã và đang mong muốn hiện diện tại Campuchia.